Thưa quý vị và các bạn, dưới tác động của hoàn lưu vùng áp thấp nóng.
Trong đêm nay nền nhiệt miền Bắc sẽ duy trì ở mức cao hơn.
Khu vực vùng núi phía Bắc nhiệt độ giao động trong khoảng từ 19 đến 21 độ.
Với các tỉnh Trung Du và vùng đồng bằng thì nhiệt độ sẽ tăng lên mức 22 hai 24 độ.
Ngày mai, vùng thấp nóng phía Tây sẽ bị một bộ phận không khí lạnh từ lục địa Trung Quốc di chuyển xuống.
Nén và đẩy phần hơi nóng từ vùng thấp xuống nước ta nhiều hơn.
Bắc Bộ tiếp tục có nắng mạnh từ sớm, nền nhiệt toàn miền Bắc sẽ còn tăng thêm từ 1 đến 2 độ nữa.
Lên mức 30 ba mươi ba độ.
Riêng với khu vực Tây Bắc Bộ, các tỉnh Lai Châu, Điện Biên, Sơn La và Hòa Bình.
Sẽ xảy ra nắng nóng trên diện rộng với nhiệt độ cao từ 34 đến 36 độ.
Cục bộ một số nơi ở đây nhiệt độ còn có thể cao tới 37 ba mươi tám độ.
Lui xuống Trung Bộ trong ngày mai thì hơi nóng của hoàn lưu vùng áp thấp phía Tây.
Bị không khí lạnh đẩy xuống nhiều hơn.
Cả miền Trung ít mây, trời chuyển nắng từ sớm, nên nhiệt cao nhất trong ngày mai.
Ở các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Bình Định đều ở mức cao trong khoảng từ 34 đến 36 độ.
Nắng nóng xảy ra trên diện rộng.
Các huyện vùng núi phía Tây dọc từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Những nơi chịu tác động của hiệu ứng gió phơn do vùng thấp nóng tạo ra.
Nhiệt độ còn có thể cao tới mức 37 ba mươi chín độ, trời nắng nóng gai gắt.
Trong khi đó ở các tỉnh từ Phú Yên trở vào đến Bình Thuận không chịu ảnh hưởng.
Của hoàn lưu vùng thấp nóng, trời nắng sớm nhưng nhiệt độ không quá cao.
Trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Nắng mạnh, nhiệt cao, nóng nhiều nơi cũng là xu hướng thời tiết ở các tỉnh thành phía Nam.
Nam Bộ và Tây Nguyên trời nắng sớm, kéo dài đến tận chiều tối.
Khiến cho số giờ nắng trong ngày tăng cao.
Vì thế mà nền nhiệt ngày ở khu vực Tây Nguyên sẽ tăng lên mức 32 ba mươi bốn độ.
Với các tỉnh thành Nam Bộ, nóng 35 ba mươi sáu độ xảy ra trên diện rộng.
Ở các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Còn ở các tỉnh miền Tây Nam Bộ trời cũng cận ngưỡng nóng là 34 ba mươi năm độ.
Trên biển, tác động hút gió của vùng thấp phía Tây vẫn còn.
Vì thế mà trong đêm nay và ngày mai ở khu vực Vịnh Bắc Bộ.
Tiếp tục có gió nam đến đông nam với cường độ mạnh cấp 5, có lúc cấp 6 khiến cho biển động.
Đối với hai khu vực biển là khu vực biển huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa.
Gió ổn định ở mức trung bình và không xảy ra tình trạng biển động.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.
thưa quý vị và em hãy ngồi đãy subscribe cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn